Vietnam Airlines Group Vietjet Air dự kiến khôi phục hoạt động vận tải hành khách trên 7 đường bay nội địa từ ngày 10 tháng 10.
Ngày 7 tháng 10, đại diện Vietnam Airlines Group cho hay.
Hai hãng Vietnam Airlines và Pacific Airlines đang lên kế hoạch bán vé trở lại nhiều đường bay hai chiều giữa thành phố Hồ Chí Minh.
Thanh Hóa, Nha Trang, Tuy Hòa, Quy Nhơn, Phú Quốc. Tần suất mỗi hãng một chuyến khứ hồi trong ngày.
Vietnam Airlines cũng đang mở lại đường bay hai chiều giữa thành phố Hồ Chí Minh và Huế với tần suất một chuyến mỗi tuần.
Đường bay từ Vinh đến thành phố Hồ Chí Minh với hai chuyến mỗi tuần.
Giai đoạn đầu, hành khách sẽ phải ngồi giãn cách.
Với đường bay còn lại, các hãng đang theo sát chỉ đạo của cơ quan chức năng để xây dựng lịch bay và mở bán vé.
Hãng sẽ mở bán vé trên toàn hệ thống bao gồm website, ứng dụng di động, đại lý và phòng vé ngay khi có sự cho phép của các cơ quan chức năng.
Đại diện Vietnam Airlines Group cho biết.
Do kế hoạch khai thác có thể bị thay đổi theo tình hình dịch bệnh.
Vietnam Airlines đã xây dựng chính sách hoàn đổi vé linh hoạt cho hành khách.
Nhưng khách mua vé giai đoạn từ nay đến 31 tháng 10 sẽ được miễn toàn bộ phí đổi vé.
Hãng Vietjet Air dự kiến mở lại 7 đường bay giữa thành phố Hồ Chí Minh với Quy Nhơn, Thanh Hóa, Tuy Hòa, Phú Quốc, Nha Trang với tần suất một chuyến khứ hồi mỗi ngày.
Đường bay Thanh Hóa, Nha Trang và Thanh Hóa Phú Quốc sẽ khai thác hai chuyến khứ hồi mỗi tuần.
Bamboo Airways cũng đã khai thác trở lại đường bay giữa Thành phố Hồ Chí Minh và Thanh Hóa, Khánh Hòa, Phú Yên, Bình Định, Phú Quốc theo kế hoạch của Cục Hàng không Việt Nam.
Dựa theo ý kiến của các địa phương, Cục Hàng không Việt Nam đã công bố kế hoạch dự kiến mở lại 10 đường bay nội địa từ ngày 10 tháng 10, không có đường bay đến Hà Nội.
Sau khi Bộ Giao thông Vận tải chấp thuận kế hoạch này, Cục Hàng không Việt Nam sẽ cấp phép bay cho các hãng hàng không.
Theo quy định của Cục Hàng không Việt Nam, hành khách đi máy bay phải tuân thủ 5K, khai báo y tế, có chứng nhận tiêm đủ liều vaccine trong ít nhất 14 ngày.
Hoặc có giấy chứng nhận khỏi bệnh COVID-19 không quá 6 tháng tính từ thời điểm xuất phát.
Riêng hành khách từ vùng được đánh giá là nguy cơ rất cao tương ứng với màu đỏ cấp 4 phải có xét nghiệm âm tính trong 72 tiếng trước giờ khởi hành.